Trong các ngày 20 và 21 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng vũ trang quân khu 7.
Và các lực lượng của bộ đội biên phòng đóng chân trên địa bàn tổ chức diễn tập phòng thủ dân sự.
Ứng phó bão mạnh kết hợp triều cường và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn.
Để đánh giá khả năng huy động nguồn lực, phương tiện, trang bị cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả.
Trong các tình huống phức tạp theo phương châm bốn tại chỗ. Từ kết quả diễn tập.
Cơ quan đơn vị tiến hành bổ sung, điều chỉnh, hoàn thành phương án phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, khắc phục sự cố rò rỉ hóa chất độc hại và đầu tư mua sắm các trang thiết bị.
Nhằm chủ động ứng phó có hiệu quả với các tình huống về thiên tai bão lũ.
Cũng như công tác bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn thành phố.
Cuộc diễn tập này cũng có ý nghĩa rất là thiết thực trong cái việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mà Thủ tướng Chính phủ mới có chỉ đạo trong hội nghị về.
Thích ứng với biến đổi khí hậu ở Việt Nam nói chung, đặc biệt là Nam Bộ nói riêng.
Diễn tập thành công lần này nổi lên mấy vấn đề.
Thứ nhất là phải nói cuộc diễn tập này đã khẳng định cái trách nhiệm cũng như nhận thức.
Và đặc biệt là sự quan tâm rồi cái hiệu lực hiệu quả của lãnh đạo cấp ủy, chính quyền.
Hệ thống chính trị, ban ngành ở thành phố Hồ Chí Minh đối với công tác phòng thủ dân sự.
Đối với ứng phó bão mạnh, triều cường như tìm kiếm nạn.
Tình huống giả định khoảng 8 giờ ngày 18 tháng 10 xuất hiện bão mạnh có tên quốc tế là Nokten.
Cơn bão số 13 với gió mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 13, lượng mưa từ 300 đến 350 mm.
Nước biển dâng cao khoảng 2,7 mét.
Kết hợp triều cường có thể lên cao từ 4,4 đến 4,7 mét.
Trong lúc tàu thuyền ngư dân di chuyển vào tránh chú bão.
Xảy ra tình huống giả định có thuyền của ngư dân gặp nạn và có ngư dân rơi xuống biển.
Lập tức tàu cảnh sát biển, tàu tìm kiếm cứu hộ cứu nạn và cả máy bay trực thăng chuyên dụng của lực lượng quân đội.
Nhanh chóng lao tới cứu hộ thành công, đưa ngư dân lên bờ sơ cấp cứu kịp thời.
Và lai dắt tàu thuyền của ngư dân vào bờ an toàn.
Tại cuộc diễn tập chung này, chúng ta thấy được cái biểu dương lực lượng rất là rõ của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, từ thành phố đến tận quận, xã phường.
Ta thấy được cái sự kết hợp rất là chặt chẽ của quân khu 7 trong quá trình phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh.
Để chỉ đạo, để tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Chúng ta thấy được cái lực lượng hùng hậu tham gia của bốn tại chỗ của nhân dân.
Của vai trò nòng cốt của lực lượng quân đội, trong đó của quân khu 7, của biên phòng.
Của cảnh sát biển, của phòng không không quân, của các lực lượng quân binh chủng ở trên địa bàn.
Và lực lượng công an tham gia cũng hết sức tích cực, hiệu quả.
Diễn tập được vận hành cơ chế theo ba cấp: thành phố, quận huyện, xã thị trấn.
Phần diễn tập thực binh, thông báo kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú tránh.
Tổ chức neo đậu thiết lập bệnh viện giã chiến, cứu trợ nhân đạo giúp dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Xử lý sự cố cháy nổ do dỉ hóa chất và cứu nạn cứu hộ.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và của nhân dân.